Sau khi có phản ánh về việc nhiều phòng khám, khoa, trung tâm điều trị di chứng hậu COVID-19 tăng giá dịch vụ.
Sở Y tế tp Hcm đã có văn bản khẩn gửi giám đốc các đơn vị trực thuộc về việc chấn chỉnh tổ chức khám sức khỏe hậu COVID-19.
Sở Y tế tp hcm yêu cầu các đơn vị không tăng giá các dịch vụ khám chữa bệnh, kể cả dịch vụ khám bệnh chữa bệnh theo yêu cầu.
Không lạm dụng các chỉ định cận lâm sàng khi khám sức khỏe cho người bệnh hậu covid mười chín trong trường hợp không cần thiết.
Không gợi ý ép buộc người bệnh tham gia gói dịch vụ khám sức khỏe hậu covid mười chín với giá khám theo yêu cầu.
Trước thực tế này, nhiều bác sĩ cho rằng trong số những người đến bệnh viện khám hậu COVID-19 trong thời gian gần đây.
Có không ít người có triệu chứng gì nhưng lo lắng bị hậu Covid-19 nên muốn kiểm tra sức khỏe sau thời gian nhiễm bệnh.
Tuy nhiên, các bác sĩ nhấn mạnh không phải bệnh nhân nào cũng từng mắc COVID-19 cũng bị di chứng hậu COVID-19.